Mặc dù năm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có nhiều điều chỉnh, tuy nhiên sau gần hết chặng đường xét tuyển của giai đoạn 1.
Việc xét tuyển vẫn khiến cho các thí sinh căng thẳng, còn các trường căng mình lo chống ảo.
Nhằm tránh tình trạng rối loạn tuyển sinh diễn ra như năm hai nghìn mười tám.
Năm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã cho phép thí sinh ngồi nhà đăng ký xét tuyển qua mạng.
Theo đó, thí sinh chỉ cần dùng tài khoản truy cập vào trang web tuyển sinh với thao tác điền những thông số đơn giản.
Là có thể hoàn thành hồ sơ xét tuyển của mình.
Tuy nhiên, trái với kỳ vọng của Bộ Giáo dục và Đào tạo, suốt từ ngày 1 tháng 8 tới nay.
Các trường đã ghi nhận hàng chục nghìn lượt thí sinh và người nhà vẫn lặn lội đường xa đến tận trường làm thủ tục xét tuyển.